Ngày 20 tháng 9, lực lượng chức năng quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với nhân viên điện lực thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành khắc phục sự cố xe ben bị vướng dây cáp viễn thông kéo gãy và nghiêng nhiều trụ điện trên địa bàn.
Theo đó, rạng sáng cùng ngày, xe ben lưu thông trên đường Bình Đông, phường 14, quận 8.
Hướng từ cầu số 1 về cầu số 2, khi đến giao lộ Bình Đông Ngô Sĩ Liên.
Do thùng xe ben vẫn còn đang dương cao dẫn đến vướng vào bó cáp viễn thông phía trên làm kéo gãy.
Nghiêng một số trụ điện của đường dây hạ thế 220V tại khu vực.
Sự cố khiến nhiều hộ dân nằm trong đường dây trên bị cúp điện và gặp sự cố về điện.
Ngoài ra, sự cố xảy ra vào giờ cao điểm khiến tuyến đường bị kẹt xe nghiêm trọng.
Một nhân viên điện lực khắc phục sự cố cho biết có một trụ điện bị gãy.
Ba trụ điện khác bị nghiêng. Hiện thiệt hại từ vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng thống kê làm rõ.